Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia đã chủ trì cuộc họp Ban Chỉ đạo Trung ương.
Các chương trình mục tiêu quốc gia để nghe báo cáo tiến độ, kết quả triển khai kế hoạch tổng kết 10 năm.
Thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Cũng như tình hình thực hiện triển khai kế hoạch tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết 13 về tiếp tục đổi mới.
Phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể, Nghị quyết 30 của Bộ Chính trị và Nghị quyết 118 của Chính phủ.
Về sản xuất, đổi mới hoạt động các công ty nông lâm nghiệp.
Đến hết tháng 5 năm 2019, 100% các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và 17 bộ ngành Trung ương.
Đã ban hành kế hoạch tổng kết 10 năm chương trình mục tiêu quốc gia.
Dự kiến trong tháng 9, các tỉnh sẽ đồng loạt triển khai tổng kết chương trình ở cấp tỉnh.
Đây là cuộc họp có ý nghĩa rất quan trọng nhằm tổng kết tiến.
Cũng như các khó khăn vướng mắc khi thực hiện của các bộ ngành địa phương.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Khởi động từ năm 2008 đến nay đã được 10 năm.
Mục tiêu Đại hội Đảng lần thứ 12 trong nhiệm kỳ này là đến năm 2020 đạt được ít nhất 50% số xã.
Được công nhận nông thôn mới, cho tới thời điểm này đã thực hiện gần sát chỉ tiêu.
Dự kiến đến cuối năm nay sẽ vượt chỉ tiêu này.
Đáng chú ý, hội nghị tổng kết 10 năm chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn.
Mới lần này không chỉ để tổng kết về xây dựng nông thôn mới mà còn tổng kết rất nhiều nội dung.
Như môi trường, phát triển du lịch nông thôn, tổng kết 15 năm kinh tế tập thể và hợp tác.
Đề nghị các bộ ngành tập trung vào những khó khăn vướng mắc, báo cáo cụ thể chi tiết các vấn đề này.
Để có kế hoạch thực hiện các giải pháp hiệu quả nhất.